Thưa quý vị, do mâu thuẫn tình cảm, Nguyễn Văn Đệ, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đã dùng dao khống chế, bắt giữ một cô gái trong nhiều giờ đồng hồ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an đã khống chế bắt giữ được đối tượng.
Và giải cứu thành công cho nạn nhân.
Nạn nhân sinh năm 1991 là chủ của một cửa hàng spa ở thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang.
Do mâu thuẫn tình cảm, khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 12, Nguyễn Văn Đệ đã mang theo một con dao.
Và khống chế bắt giữ chị này cùng một nữ nhân viên của quán.
Nhận được tin báo, lực lượng nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Hưng Yên và Công an huyện Văn Giang.
Công an xã Thắng Lợi phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Vận động thuyết phục đối tượng Đệ thả hai người phụ nữ.
Đến 19 giờ cùng ngày, lợi dụng đối tượng sơ hở, lực lượng công an đã triển khai phương án.
Bắt giữ đối tượng Đệ, giải cứu thành công, đảm bảo an toàn cho nạn nhân.